Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Trần Văn Thắng khai nhận số thuốc lá trên là của Thắng và một đối tượng tên Cù Văn Phong, trú cùng địa phương, trộm cắp trên một chiếc xe đò trộm cắp trên một chiếc đò vỏ sắt neo đậu trên sông biên giới phía bờ Trung Quốc, đối diện khu vực mốc 13652 300 m thuộc thôn Lục Phủ, xã Bắc Sơn, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Thắng đang trên đường thuê xe taxi vận chuyển về thành phố Móng Cái để mang đi tiêu thụ.
Đồn biên phòng Bắc Sơn đã niêm phong tang vật và đang hoàn chỉnh hồ sơ.
Để bàn giao người và tăng vật cho công an thành phố Móng Cái tiếp tục điều tra theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và buôn lậu xảy ra tại công ty cổ phần VN Pharma.
Theo dự kiến vào ngày hôm nay thì Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án này.
9 bị cáo sẽ bị đưa ra xét xử, trong đó có Nguyễn Minh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần VN Pharma.
Nguyễn Trí Nhật, Ngô Anh Quốc đều nguyên phó giám đốc VN Pharma.
Phạm Anh Kiệt, Tổng Giám đốc Công ty Dược Safaco.
Võ Mạnh Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế HNC.
Bốn bị cáo còn lại nguyên là cán bộ công ty VN Pharma.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy vào năm 2013, các đối tượng mua thuốc tân dược để bán và đấu thầu cung cấp cho các bệnh viện ở Việt Nam.
Đồng thời làm giả hồ sơ kỹ thuật thuốc H Capital 500 mg để hợp thức hồ sơ và nhập khẩu hơn 9.000 hộp thuốc H Capital 500 mg về Việt Nam.
Qua giám định thì lô thuốc này chứa 97% hoạt chất Capecitabine là thuốc không rõ nguồn gốc, kém chất lượng, không được sử dụng làm thuốc để chữa bệnh cho người.
Ngoài ra, từ năm 2012 đến năm 2014, Nguyễn Minh Hùng còn chỉ đạo nhân viên thuê dược sĩ để chỉnh sửa nhiều bộ hồ sơ thuốc khác, giả con dấu và chữ ký của giám đốc.
Nhân viên công ty Halex Canada để Việt Nam Pharma đăng ký lưu hành thuốc, đồng thời xin cấp phép nhập khẩu tại Cục Quản lý Dược, làm giả hợp đồng mua bán thuốc để làm thủ tục nhập khẩu một số lô thuốc.
Cáo trạng thể hiện Ngô Anh Quốc là Phó Tổng Giám đốc VN Pharma đã chỉ đạo nhân viên chi hoa hồng cho các bác sĩ tại bệnh viện để bác sĩ kê đơn cho bệnh nhân các loại thuốc do công ty VN Pharma nhập khẩu với số tiền khoảng 7,5 tỷ đồng.
Phiên tòa xét xử vụ án dự kiến.
Kéo dài trong 8 ngày.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa tìm thấy chiếc xe ô tô nhãn hiệu Innova bị mất cắp tại khu phố Bình Phước B, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An vào ngày 9 tháng 8 vừa qua tại một hiệu cầm đồ bên nước Campuchia.
Như thông tin đã đưa vào ngày 9 tháng 8, anh Trần Văn Thuận để ô tô Innova tại khu vực cạnh cây xăng Tân Vạn, khu phố Bình Phước B, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An.
Để giao bán thì bị một đối tượng đến lấy trộm rồi tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng triển khai lực lượng và đã phát hiện chiếc xe Innova bị mất di chuyển về phía huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Đối tượng trộm đã nhanh chóng đem chiếc xe này qua cửa khẩu Hoa Lư thuộc huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước rồi đem cầm lại tại một hiệu cầm đồ bên phía Campuchia.
Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước và công an nước bạn Campuchia đưa chiếc xe tăng vật vụ án về Việt Nam để phục vụ công tác điều tra.
Và hiện phòng cảnh sát hình sự đã xác định được đối tượng gây án và đang tiến hành truy bắt.
Thưa quý vị, nhiều du khách nước ngoài đã rất bất ngờ và cảm kích khi được lực lượng công an trao trả lại tài sản khi họ bị thất lạc hoặc đánh mất khi đi du lịch.
Và câu chuyện của nữ du khách người Pháp.
Vui mừng khi nhận lại được tài sản bị thất lạc trước giờ lên máy bay chỉ vài tiếng đồng hồ mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn ngay sau đây là một ví dụ điển hình cho việc học tập làm theo lời Bác của lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Vào trung tuần tháng 8, chị Lize Boy, 21 tuổi, quốc tịch Pháp, đến thành phố Đà Nẵng tham gia công tác tình nguyện.
Khi đi siêu thị Co.opmart thì không may để quên một chiếc ví trong lúc chờ taxi tại tiền sảnh siêu thị.
Bên trong có tiền và giấy tờ tùy thân.
Nhận được tin báo, tổ công tác của Phòng Bảo vệ Chính trị Công an thành phố Đà Nẵng do Thượng úy Hồ Phan Hải Triều cùng Trung úy Phạm Công Minh đã có mặt phối hợp với lực lượng bảo vệ an ninh siêu thị truy tìm số tài sản thất lạc.
Khi nhận được thông tin thì tôi liền hướng dẫn cho người bị hại liên hệ an ninh chỗ an ninh siêu thị Co.opmart, đồng thời phối hợp với lại công an phường Thanh Khê Đông để tiến hành tiếp cận.
Xác minh thông tin.
Đồng thời tôi cũng có mặt tại hiện trường để hỗ trợ trong việc hướng dẫn cho lực lượng bảo vệ siêu thị Co.opmart trích xuất camera.
Tôi cảm thấy hai chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng rất là nhiệt tình, chu đáo và chi tiết, đi tìm từng đoạn băng một và hai bên đã kết hợp tìm kiếm khoảng 3 tiếng đồng hồ và đã xác minh ra được bé Duyên đã nhặt được ví da mà tôi cảm thấy rất là khó khăn.
Tại vì trong lúc bé Duyên rời khỏi khu vực siêu thị là bé Duyên đã mặc áo khác rồi.
Tiếp xúc với nữ du khách, các cán bộ phòng bảo vệ chính trị một mặt động viên để du khách an tâm, mặt khác tích cực truy tìm tung tích người đã nhặt được chiếc ví.
Tất cả mọi khu vực vui chơi, mua sắm của siêu thị đều được các chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng cẩn thận xem xét.
Vì trời tối cộng với vị trí thất lạc tài sản ở tiền sảnh của siêu thị Co.opmart, nơi tập trung khá đông người dân đến vui chơi, mua sắm, nên việc xác định số tài sản trên ở đâu gặp rất nhiều khó khăn.
Sau 3 giờ đồng hồ tích cực vào cuộc với tinh thần quyết tâm cao độ, Công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã tìm lại được toàn bộ tài sản.
Tôi đã rất thất vọng khi bị mất chiếc ví và nghĩ sẽ không tìm lại được.
Nhưng thật bất ngờ khi nghe các chiến sĩ công an gọi điện và thông báo đã tìm lại được toàn bộ tài sản.
Tôi rất vui và cảm ơn công an thành phố Đà Nẵng rất nhiều.
Trong chuyến bay về nước đợt này của nữ du khách.
Người Pháp ngoài ấn tượng về một Đà Nẵng xinh đẹp, thân thiện.
Còn có hình ảnh những chiến sĩ công an trách nhiệm, hết lòng vì sự bình yên của thành phố.
Chương trình tiếp tục với các thông tin khác.
Thưa quý vị, thực hiện khẩu hiệu ra quân hành động xây dựng thành phố Nha Trang xanh, sạch, đẹp và văn minh.
Vào sáng qua 20 tháng 8, gần 200 đoàn viên thanh niên đã tham gia vệ sinh môi trường bờ biển.
Các đoàn viên thanh niên là sinh viên trường Đại học Tôn Đức Thắng, Nha Trang và đồn biên phòng Cầu Bóng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Khánh Hòa đã tham gia nhặt rác, làm sạch bãi biển khu danh thắng Hòn Chồng.
Và dọc theo bờ biển phường Vĩnh Hải, Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Thông qua hoạt động này không chỉ tăng cường mối đoàn kết quân dân.
Mà còn nâng cao ý thức cho mọi du khách, người dân xung quanh khu vực tham gia giữ gìn, bảo vệ môi trường, chống biến đổi khí hậu.
Đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của đoàn viên thanh niên đối với cộng đồng, với xã hội trong việc giữ gìn môi trường sạch đẹp.
Là địa phương đầu tiên ở Thanh Hóa xuất hiện ổ dịch sốt xuất huyết.
Xã Hải Bình, huyện Tĩnh Gia đang cùng với ngành y tế nỗ lực khoanh vùng, khống chế không để dịch lây lan.
Tính đến chiều ngày 20 tháng 8, xã Hải Bình đã có 27 ca mắc sốt xuất huyết, tập trung ở ba thôn Liên Đình, Liên Hưng, Liên Thịnh.
Trong đó chỉ riêng 3 ngày 18 đến 20 tháng 8 thì có 20 bệnh nhân đến khám và nằm lại trạm y tế xã Hải Bình để theo dõi.
Nguyên nhân phát sinh ổ dịch được xác định là do một số bệnh nhân mắc sốt xuất huyết đang học tập làm việc tại Hà Nội khi về địa phương đã mang theo mầm bệnh.
Theo Giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, đến thời điểm này toàn huyện Tĩnh Gia ghi nhận 95 ca sốt xuất huyết, rải rác ở 26 trên 34 xã thị trấn.
Để hạn chế thấp nhất sự bùng phát của bệnh, ban chỉ.
Đạo phòng chống bệnh sốt xuất huyết các xã thị trấn của huyện Tĩnh Gia đã đồng loạt ra quân thực hiện chiến dịch tổng vệ sinh môi trường.
Diệt loang quăng bọ gậy, phòng chống dịch sốt xuất huyết, đồng thời phun hóa chất chủ động phòng chống dịch tại hai xã trọng điểm là Hải Thanh và Hải Bình.
Thưa quý vị và các bạn, thuốc bảo vệ thực vật là vật tư không thể thiếu trong sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên thì việc người dân địa phương lạm dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật do Việt Nam sản xuất.
Và không có nguồn gốc xuất xứ được bày bán tràn lan tại các chợ vùng cao, không đủ các điều kiện mua bán kinh doanh.
Đã và đang gây rất nhiều ảnh hưởng không nhỏ tới môi trường và gây hại đối với sức khỏe của con người.
Tại chợ phiên vùng cao Xín Chén, huyện Simacai, thuốc bảo vệ thực vật được người dân bày bán tràn lan.
Xen lẫn những mặt hàng khác. Thậm chí chúng được bày bán ngay cạnh những sạp đồ ăn như thế này.
Mặc dù thuốc bảo vệ thực vật là mặt hàng có độc tố cao.
Có thể gây nguy hiểm cho người sử dụng khi tiếp xúc. Nhưng ở đây dường như không ai quan tâm tới điều đó. Hay là nó ra hủy mua phải nó bây giờ nó đi nó mà bán luôn mà ra hủy nó là phải nó ra chợ mua thôi. Ra chợ mua, À, phải nó đi chợ nó ra hủy nó phải đi chợ mua, chợ nó ra mua chợ nó là không đá.
Theo ghi nhận của chúng tôi.
Mỗi phiên chợ ở đây đều có hàng chục quầy bán các loại thuốc bảo vệ thực vật như thế này.
Không chỉ có các loại thuốc do Việt Nam sản xuất.
Mà còn có cả những lọ thuốc do Trung Quốc sản xuất được bày bán một cách công khai.
Thậm chí cả người mua lẫn người bán đều không biết chữ.
Người bán và người sử dụng đều theo thói quen và kinh nghiệm.
Hầu như là 99% là hàng của Việt Nam. Còn một số những cái nhỏ lẻ cái thì nó phải là của Trung Quốc.
Đấy. Mình biết cái nguồn gốc của cái thuốc này không? À, dạ vâng.
Về cái đấy thì mình không chơi, không tìm hiểu sâu.
Theo quy định, để được cấp phép, người bán thuốc cần phải có chứng chỉ hành nghề do cơ quan có thẩm quyền cấp cùng với nhiều yêu cầu khác.
Tuy nhiên, hầu hết các hộ kinh doanh ở đây đều trong tình trạng không giấy phép kinh doanh.
Không chứng chỉ hành nghề và thuốc không rõ nguồn gốc.
Mặc dù các cơ quan chức năng thường xuyên tăng cường kiểm tra và khuyến cáo đối với các hộ kinh doanh.
Nhưng vì lợi nhuận nên nhiều người vẫn ngang nhiên bày bán những mặt hàng này.
Và người mua cũng vì ham giá rẻ nên không đến các cửa hàng được cấp phép để mua.
Về.
Bán một số những hàng thuốc bảo vệ thực vật ấy, thì là được khuyến nông là cũng thành lập tập huấn.
Thế nhưng mà bên cạnh đó là mình được lập danh sách, thế nhưng mà vẫn chưa được.
Tập để tập huấn. Vâng. Tức là mình có được cấp phép bán hàng này không ấy? À.
Dạ vâng, cái đấy thì mình chưa xin phép.
Số lượng hàng hóa đối với từng người kinh doanh thì người ta kinh doanh ít.
Trong đấy thì có cả hàng là hàng thuốc bảo vệ thực vật do Trung Quốc sản xuất.
Ý thức mà sử dụng cũng như là bảo quản theo đúng quy định đối với cái thuốc bảo vệ thực vật.
Thì người dân vẫn còn bây giờ vẫn còn đang chấp hành chưa đúng.
Chúng tôi đi kiểm tra, có khi người ta nhìn thấy chúng tôi là người ta giấu hàng gần hết rồi.
Nói đúng thế mà mình đi kiểm tra, mình mặc đồng phục, nhìn từ xa là người ta đã giấu hàng.
Có bầy thì cũng bầy rất ít.
Để giải quyết tình trạng trên, tỉnh Lào Cai cần có những biện pháp quyết liệt.
Không chỉ với người kinh doanh mà cả người tiêu dùng.
Cùng với đó, các lực lượng chức năng tăng cường quản lý.
Không để các loại thuốc bảo vệ thực vật không rõ nguồn gốc trôi nổi trên thị trường.
Đồng thời tuyên truyền nâng cao nhận thức để người dân sử dụng đúng các loại thuốc bảo vệ thực vật.
Không sử dụng các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào lúc 5 giờ 55 phút sáng hàng ngày trên ANTV.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng nhau điểm qua một số nội dung.
Đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, một số mặt hàng đang chịu thuế VAT 5%.
Được Bộ Tài chính tăng thuế lên 10% từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đề xuất này nhanh chóng đã khiến cho chuyên gia cũng như người lao động lo lắng.
Ghi nhận của báo Lao động và báo Giao thông số ra ngày hôm nay.
Trên báo Lao động, nước sạch, thực phẩm tươi sống, đường.
Nằm trong 14 nhóm hàng đang chịu thuế.

Được đề xuất nâng cấp bước 1 lên nhóm chịu thuế VAT 10%.
Sau đó tới ngày 1 tháng 1 năm 2019 sẽ tăng lên mức 12% và 14%.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Với đề xuất này thì hầu hết các hàng hóa dịch vụ sát sườn với người dân.
Còn trên báo Giao thông, đề xuất tăng thuế của Bộ Tài chính.
Được các chuyên gia và dư luận nhận định là không phù hợp.
Bởi thuế và phí tại Việt Nam đang còn cao so với thu nhập của người dân.
bên cạnh đó thì chuyên gia có thể tăng thêm tăng thuế theo tướng của bộ tài chính
Thuế VAT sẽ thúc đẩy các hành vi gian lận thuế, hoàn thuế VAT và mục tiêu tăng thu sẽ không đạt.
Nhiều năm qua, mô hình hợp tác công tư PPP có những kỳ vọng về khả năng tạo đột phá cho việc huy động nguồn vốn đầu tư hạ tầng.
Tuy vậy thì việc huy động các nguồn lực xã hội tham gia dự án BOT hay là BT, xây dựng chuyển giao đường bộ có quá nhiều kẽ hở bị lạm dụng.
Theo kết quả thanh tra số 1423 của Thanh tra Chính phủ mới ban hành chỉ ra.
Và qua thanh tra thì 78 dự án đầu tư theo hình thức BT và BOT trong lĩnh vực giao thông.
Tổng mức đầu tư có nhiều sai lệch nên vốn đầu tư xác định cho hợp đồng dự án không chính xác.
Quá trình triển khai, Bộ Giao thông Vận tải đã không thực hiện đầy đủ quy trình xây dựng và công bố danh mục dự án kêu gọi đầu tư theo quy định. 100%
Đều là chỉ định thầu mà không tổ chức đấu thầu với lý do chỉ có.
Nhà đầu tư tham gia.
Một số nhà đầu tư được lựa chọn có năng lực hạn chế, không đáp ứng được yêu cầu của dự án.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang lên phương án tiếp tục sắp xếp lại luồng tuyến vận tải khách liên tỉnh giữa bến xe Giáp Bát và bến xe nước ngầm.
Tuy vậy thì hầu hết các doanh nghiệp đều mong muốn ổn định luồng tuyến sau đợt điều chuyển lớn vừa qua.
Thông tin chi tiết quý vị có thể đón đọc trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay.
Năm tuyến xe khách liên tỉnh dự kiến được điều chỉnh gồm các tuyến từ Hà Nội đi Hà Nam, Ninh Bình, Thái Bình, Nam Định, Thanh Hóa.
Và hiện hai tuyến đi Hà Nam và Ninh Bình đã tái cơ cấu xong.
Với tuyến Thanh Hóa thì căn cứ trên thực tế và ý kiến của Bộ Giao thông Vận tải.
Thành phố tạm thời không điều chỉnh, giữ nguyên ở bến xe nước ngầm như hiện tại.
Còn lại hai tuyến Thái Bình, Nam Định, Sở Giao thông Vận tải đã xây dựng hai phương án gồm.
Đưa tất cả các tuyến đi Nam Định, Thái Bình về cùng một bến.
Hoặc đưa các tuyến đi mỗi tỉnh về cùng một bến.
Đề nghị tăng lương cho cán bộ công chức Thành phố Hồ Chí Minh lên gấp đôi của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thiện Nhân đã được nhiều người ủng hộ và đề xuất thêm là không nên tăng lương kiểu cào bằng mà phải dựa vào năng suất lao động. Tác giả bài báo nhận định Thành phố Hồ Chí Minh là một siêu đô thị duy nhất của cả nước xét về mặt dân số với hơn 9 triệu người. Điều đó hiển nhiên dẫn đến hệ

Tàu chứa khoảng 80 chỗ, trong đó có 4 tàu vận chuyển hàng ngày, một tàu dự bị. Giá vé dự kiến là 15.000 đồng một vé. Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, việc đưa vào sử dụng tuyến buýt đường sông sẽ giúp cho người dân có thêm phương tiện đi lại nhằm giảm lượng xe trên đường bộ, giảm ùn tắc giao thông.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC cho biết sẽ đưa hệ thống thu phí tự động không dừng ETC.
Sử dụng thiết bị OBU vào khai thác trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 21 tháng 8.
Quy trình thu phí tự động không dừng sử dụng bộ thiết bị OPU tích hợp ba công nghệ trên cùng một hệ thống.
Việc triển khai thu phí tự động không dừng của VEC trên các tuyến cao tốc giúp người tham gia giao thông tiết kiệm được thời gian và chi phí nhiên liệu.
Do không phải dừng lại trước trạm thu phí để mua vé hay nhận vé hoặc thẻ, thanh toán tiền.
Chủ phương tiện cũng được quản lý lịch sử các giao dịch của phương tiện.
tại các trạm thu phí để mua vé hay nhận vé hoặc thẻ thanh toán tiền
Thông qua các hóa đơn khi khách hàng có yêu cầu xuất hóa đơn, đảm bảo khả năng tích hợp với các hình thức thanh toán dịch vụ khác.
Thông tin về các vụ va chạm giao thông xảy ra tại Cao Bằng và Bến Tre sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trên quốc lộ 3 thuộc địa phận phường Sông Hiền, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng vừa xảy ra một vụ va chạm giao thông khiến một người tử vong.
Xe mô tô do anh Nguyễn Trí Liêm điều khiển.
Đã va chạm với xe do chị Nông Thị Lụa điều khiển đi ngược chiều.
Vụ va chạm làm cho anh Liêm ngã văng ra đường và bị xe tải kẹp trúng, khiến anh Liêm tử vong tại chỗ.
Còn tại Bến Tre, trên đường Đồng Văn Cống thuộc khu vực thành phố Bến Tre cũng đã xảy ra một vụ va chạm giao thông giữa xe ô tô và xe mô tô làm hai người nguy kịch.
Kết quả kiểm tra cho thấy nồng độ cồn của tài xế gây tai nạn vượt quá mức cho phép.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua thì các lực lượng chức năng trên địa bàn huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã triển khai nhiều đợt ra quân, giải tỏa các điểm lấn chiếm vỉa hè, hành lang an toàn giao thông.
Nhưng vẫn chưa thể giải quyết rứt điểm trong thời gian ngắn.
Bởi ngoài những yếu tố khách quan thì ý thức của một số hộ kinh doanh khi chấp hành các quy định của nhà nước vẫn còn nhiều bất cập.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV Lâm Đồng.
Tuyến đường chính xung quanh chợ thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Không khó để nhận thấy nhiều vỉa hè bị chiếm dụng làm chỗ bán hàng, đậu đỗ phương tiện.
Bất chấp những nỗ lực chấn chỉnh của các ngành chức năng, bởi một bộ phận không nhỏ người dân vẫn bám đường để sinh sống.
Vì đây cũng là nguồn thu nhập chính của họ.
Làm thì làm hết vậy thôi, chứ đâu có, nếu mà làm cho nó đúng theo cái luật thì mình phải làm cho nó.
Gọn ghẽ lại hết. Mặc dù lực lượng chức năng huyện Đức Trọng đã.
Triển khai các đợt cao điểm tuyên truyền, vận động, xử lý các trường hợp lấn chiếm hành lang đường bộ.
Thu giữ, xử phạt các phương tiện giao thông đậu đỗ sai quy định, lấn chiếm lòng đường, gây ách tắc giao thông.
Nhưng chỉ được một thời gian, lòng lề đường lại diễn ra hiện tượng tái lấn chiếm.
Chợ Liên Nghĩa này các đồng chí cũng biết rồi, thì nó quá rộng mà cái lực lượng là quá mỏng.
Nên là đôi lúc làm thì công việc nó cũng rất là bề bộn. Mình đuổi đầu này thì nó lại sang đầu nọ.
Tuyên truyền cho người dân hiểu được là.
Cái việc lập lại cái trật tự đô thị là cái trách nhiệm của mọi người dân.
Chứ không phải của một cơ quan hoặc là một đoàn thể nào.
Việc kinh doanh mua bán lấn chiếm vỉa hè, lòng lề đường trên địa bàn chợ Liên Nghĩa.
Vẫn là một câu chuyện chưa có hồi kết và còn tiềm ẩn nhiều yếu tố khách quan.
Để trả lại vỉa hè thông thoáng cho người đi bộ, đang rất cần ý thức của cả cộng đồng dân cư.
Sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các đơn vị chức năng và chính quyền địa phương.
Trong công tác lập lại trật tự và xây dựng.
Văn minh đô thị trên địa bàn.
Hơn 300 tỷ đồng là tổng mức đầu tư dự án xây dựng đường vào khu di tích quốc gia đặc biệt.
Danh nhân văn hóa Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm tại thành phố Hải Phòng.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn. Chúc quý vị một tuần mới có thật nhiều niềm vui.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.